Trong hai ngày 28 và 29 tháng 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Ban Dân vận Thành ủy Hải Phòng.
Tổ chức tuyên truyền Luật Cảnh sát biển Việt Nam và tặng quà cho ngư dân nghèo tại huyện Cát Hải và quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Trong đợt tuyên truyền này, lực lượng chức năng đã tuyên truyền luật cảnh sát biển Việt Nam cho hơn 400 bà con nhân dân, ngư dân của hai địa phương.
Tiến hành cấp phát gần 1 tài liệu và tờ rơi tuyên truyền về luật cảnh sát biển Việt Nam.
Những quy định của pháp luật khi ngư dân đánh bắt xa bờ, cách nhận biết một số loại ma túy mới và cách phòng chống tác hại của ma túy.
Trao tặng 100 lá cờ Tổ quốc cho bà con tại khu neo đậu tàu thuyền.
Đây là hoạt động nhằm góp phần nâng cao nhận thức, ý thức cho bà con ngư dân trong quá trình đánh bắt trên biển.
Đồng thời giúp cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân hiểu sâu sắc hơn về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ và thẩm quyền của lực lượng cảnh sát biển.
Góp phần vào việc bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, quyền tài phán quốc gia trên biển.